Hàng loạt các tỉnh miền Bắc nhiệt độ xuống dưới 10 độ C, trong đó Hà Nội 9,9 độ C. Học sinh các trường tiểu học mẫu giáo ở thủ đô hôm nay được nghỉ học.
Nằm sâu trong khối không khí rét và khô, nhiệt độ miền Bắc giảm từ 2 đến 4 độ so với hôm qua, trời không mưa.
Nội thành Hà Nội lúc 6 giờ sáng nay xuống 9,9 độ, thấp nhất từ đầu mùa đông ở khu vực này.
Đây là mức nhiệt đo trong lều khí tượng cao 2 mét, có mái che, thực tế ngoài trời thấp hơn khoảng 2 độ C.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, học sinh tiểu học nghỉ học khi nhiệt độ dưới 10 độ C.
Học sinh trung học cơ sở nghỉ học khi nhiệt độ dưới 7 độ C.
Các trường đã gửi tin nhắn, viết thông báo cho học sinh nghỉ ngoài cổng.
Nhiều phụ huynh đưa con tới lớp, thấy lịch nghỉ lại phải đưa đến cơ quan hoặc quay về gửi nhà người quen.
Sáng sớm nay, Mẫu Sơn, Lạng Sơn tiếp tục là nơi rét nhất miền Bắc khi nhiệt độ khí tượng xuống âm 1,6 độ C.
Băng giá vẫn tràn ngập từ khu vực 1.100 m lên tới.
Đỉnh 1.500 m, mật độ băng dày hơn.